Thưa quý vị, tại nhiều thành phố của Trung Quốc, các tục lệ truyền thống như là chuẩn bị đồ ăn Tết.
Hay là trang trí nhà cửa cũng diễn ra rất nhộn nhịp.
Nhiều chợ và nhà hàng đang đón nhận lượng khách ngày càng tăng khi mà người dân nước này.
Háo hức đón chờ Tết Nguyên đán sắp tới, rơi vào ngày 22 tháng 1 năm nay.
Như vậy là sau 3 năm duy trì các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt.
Thì không khí Tết sôi động đã trở lại với đất nước tỷ dân.
Các chợ và nhà hàng trên khắp Trung Quốc ghi nhận lượng khách ngày càng tăng.
Khi người dân háo hức đón chờ Tết Nguyên đán sắp tới, rơi vào ngày 22 tháng 1 năm nay.
Tại tỉnh Chiết Giang, người dân đang bận rộn chế biến các món ngon địa phương.
Để chuẩn bị cho mâm cơm tất niên.
Trong đó có món cá viên chiên vàng, tượng trưng cho sự thịnh vượng.
Người dân cũng tranh thủ treo những tảng thịt lợn lớn trước cửa nhà để hong khô.
để dành ăn Tết như truyền thống lâu nay.
Còn ở thành phố Nghĩa Ô, các xưởng bánh thủ công đang cho ra lò những mẻ màn thầu có chữ phúc.
Tượng trưng cho sự may mắn và tốt lành.
Tất cả bánh đã được đặt hàng hết, đơn đặt hàng lớn nhất là 10.000 cặp bánh.
Tại thành phố Trùng Khánh, Tây Nam Trung Quốc, nhiều nhà hàng lẩu đón lượng khách hàng lớn.
Do người dân đi ăn uống và mua sắm nhiều hơn.
Quản lý một nhà hàng lẩu cho biết lượng khách trong tuần đầu của tháng 1.
Đã đạt mức trung bình cao nhất của các năm trước khi dịch bùng phát.
Ngay cả trong dịp Tết vẫn có nhiều người dân ở lại thành phố hoặc du khách nơi khác đến đây.
Vì vậy cửa hàng của chúng tôi đang tích trữ thực phẩm và sắp xếp nhân viên làm việc xuyên Tết.
Khắp các địa phương ở Trung Quốc, người dân cũng bắt đầu trang trí nhà cửa.
Bằng những câu đối đèn lồng màu đỏ rực rỡ.
Tôi đến đây để mua câu đối và đèn lồng.
Tết Nguyên đán đã cận kề, không khí rộn ràng khắp nơi.
Chúc mọi người một Tết Nguyên đán vui vẻ.
Ngoài đồ trang trí truyền thống, nhiều người cũng muốn tô điểm cho ngôi nhà của mình.
Bằng các loại hoa tươi.
Năm nay, những loại hoa nhập khẩu từ Australia được ưa chuộng hơn cả.
Tại thành phố Ngọc Khê, tỉnh Vân Nam, nhân viên của các công ty hoa bận rộn với việc phân loại.
Cân và đóng gói hoa để vận chuyển theo đơn đặt hàng.
Chủ yếu đến Tây Tạng, Thượng Hải, Bắc Kinh và Quảng Châu.
Không khí lễ hội đã ngập tràn ở khắp mọi nơi tại Trung Quốc.
Với các màn biểu diễn ca nhạc, các hoạt động du lịch.
Và đặc biệt là lễ hội băng đăng Cáp Nhĩ Tân vừa được khai mạc.